Đại sứ quán Cộng hòa Bulgari phối hợp với Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Bulgari và thành phố Hà Nội tổ chức lễ hội Hoa hồng Bulgari và bạn bè.
Đây là lần đầu tiên lễ hội được tổ chức tại Việt Nam.
Lễ hội được diễn ra với mục đích giới thiệu văn hóa truyền thống Bungary, giúp thế hệ trẻ Việt Nam tìm hiểu những nét đẹp văn hóa trong nghệ thuật chăm sóc, trang trí hoa hồng.
Đây cũng là dịp để doanh nghiệp Việt Nam và Bungary gặp gỡ, giao lưu, tìm kiếm cơ hội hợp tác phát triển kinh doanh.
Tham gia lễ hội còn có sự góp mặt của ban nhạc từ Bulgaria cùng nhiều nghệ nhân Việt Nam.
Bên cạnh đó, khán giả được chiêm ngưỡng kiến trúc mái vòm châu Âu cổ kính làm từ hoa hồng, được thưởng thức nhiều đồ ăn, thức uống làm từ tinh dầu hoa hồng.
Lễ hội hoa hồng này thì nó làm gợi lại cái không khí đoàn kết của hai nước và nhất là nhớ ơn những cái người bạn Bulgaria đã đào tạo cho rất nhiều học sinh Việt Nam ở bên Bulgaria.
Bên cạnh các loài hoa hồng nước ngoài.
Nhiều loài hoa hồng của Việt Nam như hồng Sapa, hồng Bạch Cổ cũng góp mặt trong lễ hội lần này.
Ngoài ra, các hoạt động văn hóa như thưởng thức ẩm thực Bulgari, biểu diễn nghệ thuật đường phố.
Talk show về hoa hồng và tình yêu, thưởng thức nước hoa từ hoa hồng cũng được tổ chức tại lễ hội này.
Tại lễ khai mạc, Đại sứ quán Bungary tại Việt Nam đã trao tặng những giống hoa hồng đặc biệt của Bungary cho lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Với mong muốn mang vẻ đẹp hoa hồng đến với Việt Nam và thắt chặt mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Lễ hội kéo dài từ hôm nay đến hết ngày 8 tháng 3.